Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố đề thi tham khảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Thay thế cho bộ đề tham khảo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2020 đã công bố hồi cuối tháng 3.
So với đề thi tham khảo đã được công bố phù hợp với phương án tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia dự kiến trước đó.
Đề thi tham khảo sử dụng cho phương án thi mới giảm nhẹ hơn về độ khó.
Điều chỉnh này sẽ phù hợp với mục đích chính là xét tốt nghiệp trung học phổ thông trong bối cảnh các trường thí sinh gặp khó khăn về dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, các trường bám sát chương trình sách giáo khoa bậc trung học phổ thông.
Chủ yếu lớp 12 và đề thi tham khảo của các môn để tổ chức ôn tập cho học sinh chuẩn bị tham dự kỳ thi này.
Trước đó, Bộ Giáo dục Đào tạo quyết định năm 2020 sẽ tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mục tiêu chính là xét tốt nghiệp, là căn cứ đánh giá chất lượng dạy học ở bậc phổ thông và có thể để các trường đại học cao đẳng sử dụng kết quả phục vụ việc tuyển sinh.
Đề thi tham khảo đã được đăng tải lên mạng, học sinh, giáo viên và phụ huynh có thể tải về từ ngày hôm nay.